Thời tiết tại khu vực miền Trung Tây Nguyên đang bước vào mùa nắng nóng gay gắt.
Nhu cầu sử dụng điện đang tăng cao.
Trước tình hình đó, Tổng công ty Điện lực miền Trung cùng các đơn vị trực thuộc.
Đã xây dựng nhiều giải pháp quyết liệt.
Thực hiện mục tiêu bảo đảm cung cấp đủ điện trong mùa nắng nóng năm 2024.
Để ứng phó với mùa khô năm nay, Công ty Điện lực Đà Nẵng đã triển khai công tác sửa chữa.
Bảo trì, xử lý dứt điểm các tồn tại, đẩy nhanh đầu tư xây dựng lưới điện. Nhiều tháng qua, điện lực.
Đà Nẵng đã thực hiện nhiều hạng mục cải tạo, đầu tư nâng cấp.
Triển khai các công trình hiện đại hóa, tự động hóa lưới điện.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án trung hạ thế.
Đặc biệt là các công trình cần thiết phải đưa vào vận hành trước hè năm 2024. Chúng tôi cũng đã triển khai các cái bước cho cán bộ nhân viên thường xuyên đi kiểm tra ngày, kiểm tra đêm.
Theo thông tin từ Tổng Công ty Điện lực miền Trung.
Năm 2024 dự kiến công suất cực đại sẽ đạt 4.194 MW, tăng 10,4% so với năm 2023.
Trong những ngày nắng nóng cao nhất mùa khô năm 2000.
Dự kiến sản lượng đạt 87,6 triệu kWh trên ngày, tăng 8,4% so với ngày cao nhất năm trước.
Ngay từ đầu năm như tôi đã báo cáo.
Thì cũng đẩy mạnh cái việc là đầu tiên đó là việc sửa chữa, rà soát cái việc sửa chữa bảo dưỡng các cái thiết bị.
Thì chúng tôi đã hoàn thành cái việc này là từ trong 31 tháng 3 năm 2000.
Ngoài ra chúng tôi cũng đẩy mạnh việc ứng dụng các công nghệ.
Trong cái việc nâng cao cái tính ổn định cũng như là độ tin cậy của hệ thống điện.
Để bảo đảm vận hành lưới điện và đảm bảo tăng trưởng phụ tải hàng năm.
Đặc biệt phụ tải tăng cao vào cao điểm mùa khô.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã tập trung đầu tư xây dựng các dự án công trình nguồn và lưới điện.
Trên địa bàn các tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên.
Trong thời gian cao điểm.
Nắng nóng trên cơ sở các phụ tải quan trọng.
Ưu tiên các công ty điện lực xem xét bố trí máy phát điện diesel dự phòng.
Bố trí người trực tại các trạm biến áp 110 kV cấp điện cho các địa điểm.
Diễn ra các hoạt động chính trị, văn hóa lớn diễn ra trong khu vực.
Ngành du lịch Đà Nẵng đã và đang đưa vào khai thác nhiều sản phẩm du lịch mới.
Nhằm phục hồi du lịch trên địa bàn và cũng đã có những bước chuẩn bị chắc chắn.
Để đón mùa cao điểm du lịch trong năm, hứa hẹn nhiều hoạt động hấp dẫn dành cho người dân và du khách.
Trong quý 1 năm nay, Đà Nẵng đã đạt được nhiều con số ấn tượng.
Tổng lượt khách du lịch đến với thành phố, kể cả khách nội địa và quốc tế, ước đạt gần 1,9 triệu lượt.
Tăng gần 25% so với cùng kỳ.
Cùng với đó, doanh thu về lữ hành, lưu trú và các dịch vụ ăn uống cũng tăng khoảng 25% so với quý 1 năm trước.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn ngành du lịch thành phố đặt mục tiêu đón tám bốn mươi hai triệu lượt khách
Phố đặt mục tiêu đón 8,42 triệu lượt khách. Với chủ đề là Enjoy Đà Nẵng 2024, năm nay được chúng tôi thực hiện với một cách đồng bộ và đa dạng các sản phẩm.
Và điểm mới là chúng tôi chia ra các cái gói tận hưởng như là tận hưởng sự kiện lễ hội, tận hưởng ẩm thực.
Tận hưởng du lịch cưới, tận hưởng du lịch ban đêm và tận hưởng du lịch MICE.
Đây là những cái hướng đi mà chúng tôi cũng đang hướng tới trong thời gian sắp tới.
Trong bối cảnh cạnh tranh giữa các điểm đến.
Du lịch cả trong và ngoài nước, du lịch Đà Nẵng hướng tới mục tiêu trở thành trung tâm du lịch và tổ chức sự kiện tầm quốc tế.
Trong tháng 6 và tháng 7 tới, Đà Nẵng sẽ tiếp tục tổ chức lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF.
Hứa hẹn sẽ thu hút một lượng lớn khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan thưởng lãm.
Để có thể làm mới thành phố Đà Nẵng trong việc thu hút khách.
Trong thời gian tới thì thành phố cũng đã có những chỉ đạo để mà tập trung cho cái việc trước hết.
Đó là việc tìm để đầu tư những sản phẩm mới. Bên cạnh đó thì cái.
Trong cái điều kiện kinh tế khó khăn hiện nay.
Cái việc để đầu tư mới một sản phẩm nó cũng là một cái đòi hỏi rất lớn.
Về cái nguồn lực, cái năng lực tìm và nhà đầu tư cũng như nguồn lực để mà đầu tư sản phẩm mới.
Thì thành phố Đà Nẵng sẽ đi vào trong cái hướng là sẽ làm mới lại các sản phẩm của mình.
Để tạo cho khách có một cái trải nghiệm mới.
Hiện nhiều địa điểm tham quan du lịch tại Đà Nẵng như các bãi biển.
Bà Nà Hills, chùa Linh Ứng đã sôi động trở lại với lượng khách du lịch khá đông.
Một số địa điểm du lịch khác cùng với các khu dịch vụ.
Như nhà hàng, khách sạn, khu vui chơi giải trí cũng đã sẵn sàng để đón mùa du lịch cao điểm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài trong 5 ngày.
Dự đoán lượng du khách đến Hà Giang sẽ gia tăng đột biến.
Để bảo đảm an toàn giao thông, Cảnh sát giao thông Hà Giang đã lên kế hoạch tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào các nhóm lỗi vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Cảnh sát giao thông Hà Giang đã cử lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Như đèo Mã Pí Lèng, cổng trời Quản Bạ, cột cờ quốc gia Lũng Cú.
Phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm an toàn giao thông. Trong cái dịp.
34 này thì đội chúng tôi đã tổ chức phân công lực lượng triển khai chốt chặn 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo an toàn cho tất cả các phương tiện lưu thông trên tuyến.
Đồng thời là tuyên truyền, nhắc nhở tất cả những người tham gia giao thông.
Chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ.
Em là người lái xe thì em luôn tôn trọng luật pháp.
Trước tiên là đảm bảo an toàn cho chính mình và cho chính người tham gia giao thông.
Tuân thủ không phóng nhanh vượt ẩu, không uống rượu bia trong lúc lái xe.
Đi đúng phần đường, làn đường của mình.
Trước số vụ tai nạn do người nước ngoài điều khiển phương tiện giao thông.
Ngày một gia tăng, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Giang.
Cũng kiên quyết xử lý nghiêm người nước ngoài lái xe không có giấy phép lái xe quốc tế.
Lên phương án điều tiết, chốt chặn ở những điểm đen, đường cua, đèo dốc.
Việc bảo đảm an toàn khi lái xe sẽ giúp tạo nên những ấn tượng tốt đẹp.
Cho du khách khi đến Hà Giang.